Theo tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tính tới 6 giờ sáng nay, ngày 8 tháng 5, cả nước không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là đã hơn 3 tuần trôi qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 288 ca mắc, có số ca điều trị khỏi là 233 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 34 ca, chiếm 12%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 1 với SARS-CoV-2 là 14 ca, 5%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần 2 trở lên với SARS-CoV-2 là 7 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 16.525 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 162 người, 1.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 6.693 người,
Cách ly tại nhà.
Nơi lưu trú 9.670 người,